Sát nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Hà Thanh, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người. Nạn nhân là anh Nguyễn Đức Hưng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Vào tối ngày 28 tháng 4, Thanh đi nhậu về và nhớ lại nhiều lần bị anh Hưng gây khó dễ trong việc chở hàng.
Nên đã điện thoại đến nhà nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Khi anh Hưng đến nơi thì Thanh liền đóng cửa và hai bên đã xảy ra xô xát.
Thanh dùng hung khí đánh nhiều nhát khiến anh Hưng gục ngay tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng tỷ lệ thương tật là.
47%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa bắt tạm giam đối với Nguyễn Trường Giang.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và đánh bạc.
Nguyễn Trường Giang là giám đốc của công ty cổ phần đầu tư thương mại số 1 Phúc Nguyên Khang.
Địa chỉ tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào tháng 2 năm 2021, Giang kêu gọi bốn nhà đầu tư bằng hình thức ký hợp đồng góp vốn.
Ủy thác kinh doanh vào lĩnh vực tài chính bất động sản.
Tổng số tiền những người trên tham gia góp vốn là 288 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ Giang đã sử dụng tiền huy động được.
Để đặt cược thắng thua dưới hình thức lựa chọn tăng giảm tỷ giá của một cặp ngoại hối.
Thông qua website, sau đó đối tượng chơi thua hết số tiền của nhà đầu tư nên mất khả năng chi trả.
Công an tp Huế thông báo ai là nạn nhân liên quan đến vụ việc trên.
Liên hệ tới đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế để giải quyết.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Vĩnh Cửu đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với năm đối tượng là Đỗ Quế Vũ, Phạm Nguyễn Minh Nhật, Nguyễn Thị Cẩm Nhung.
Trần Đức Nhân và Mai Việt Tiến để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc đối tượng Phạm Thị Hân quê ở Đồng Tháp bị cơ quan công an.
Xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra một cơ sở lưu trú.
Ở xã Hiếu Liêm do Vũ quản lý đã bắt quả tang các đối tượng trên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 0,34 gram ma túy loại ketamin.
Một đĩa xứ, một loa, một đèn laser. Qua kiểm tra nhanh, 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Cao Bằng phát hiện và.
Bắt quả tang. Tại ngôi nhà thuộc tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác đã bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ số tiền đánh bạc trên 97 triệu đồng.
Chiếc điện thoại di động và hai xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.

Chương trình khác trên.

thuộc tỉnh cao bằngplay